10 cá nhân tổ chức có thành tích xuất sắc nhất trong năm 2020 vừa được vinh danh và trao thưởng.
Tại lễ tổng kết giải thưởng đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp Tp hcm năm 2022.
Tổ chức vào chiều ngày hôm qua tại tp hcm.
Sau gần 6 tháng phát động, 40 dự án có lượt bình chọn cao nhất lọt vào vòng chung kết của 4 nhóm đối tượng.
Doanh nghiệp khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo, ba start-up nhận được giải thưởng là ứng dụng gọi xe bi.
Của công ty cổ phận B Group, dự án TRIP nền kinh tế du lịch phi tập trung của công ty Trip.
Ứng dụng Bravo HR, ứng dụng công nghệ và quản lý nhân sự của công ty Bravo HR.
Ở nhóm đối tượng giải pháp tạo đột phá trong lĩnh vực xã hội, y tế, khoa học, giáo dục.
Các dự án đạt giải là cây ATM gạo, khẩu trang cho những người khó khăn trong dịch Covid-19.
Của công ty cổ phần Vũ trụ Xanh, dự án S4 Life ứng dụng hiến máu cứu người của quận đoàn quận 1.
Hai tác phẩm truyền thông có tác động tích cực đến hoạt động khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo.
Cũng nhận giải xuất sắc tại cuộc thi.